Nhà lãnh đạo tối cao Iran đã lần đầu tiên lên tiếng về các vụ đầu độc bị tình nghi là có chủ ý tại trường nữ sinh.
Theo đó, thì lãnh đạo tối cao Iran Ali Khamenei đã khẳng định là thủ phạm sẽ bị kết án tử hình vì phạm vào tội ác không thể tha thứ.
Những vụ đầu độc bắt đầu xuất hiện vào tháng 11 năm 2022 tại thành phố Qom và sau đó lan ra 25 trên 31 tỉnh của Iran.
Khiến một số phụ huynh phải cho con nghỉ học.
Tuy nhiên, các quan chức Iran chỉ thừa nhận xảy ra những vụ đầu độc nữ sinh trong vài tuần gần đây.
Và không cung cấp thông tin chi tiết về kẻ có thể đứng sau vụ tấn công hoặc loại hóa chất đã được sử dụng.
Vào cuối tuần trước, Bộ trưởng Nội vụ Iran đã tuyên bố là các nhà điều tra đã thu thập được nhiều mẫu đáng ngờ, nhưng không giải thích chi tiết.
Ông kêu gọi người dân bình tĩnh và cáo buộc những kẻ thù giấu tên đang kích động nỗi sợ hãi nhằm phá hoại nước Cộng hòa Hồi giáo. هنگام موارد اضطراری که دانش‌آموزان آن مجبور شدند خیمه از مدارس خانه،